Thời tiết Bắc Bộ trong ngày và đêm nay được nhận định không có nhiều sự khác biệt so với những ngày trước.
Nhưng sang đến những ngày tới, khi khối không khí lạnh suy yếu và di chuyển ra biển thì tình trạng khô hanh sẽ giảm đáng kể.
Cùng với đó, nền nhiệt cũng tăng nhẹ, ngày và đêm giao động từ 16 đến 26 độ.
Tương tự, tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong vòng 3 ngày tới cũng phổ biến là tạnh ráo, ít mưa.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ ra động ở ngưỡng là 23 hai mươi sáu độ, riêng khu Tây Bắc là từ 26 đến 28 độ.
Thời tiết nhìn chung là tương đối thuận lợi cho hoạt động của dân sinh và sản xuất nông nghiệp của người dân miền Bắc.
Đến với các tỉnh thành miền Trung, tại khu vực Bắc Trung Bộ, từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Thời tiết hầu như là không có mưa, ngày nắng.
Phần còn lại từ Quảng Bình vào đến Thừa Thiên Huế, do chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông kết hợp với không khí lạnh.
Sẽ có mưa rông ở trên diện rộng trong vòng.
2 ngày tới. Sau đó mưa giảm, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét xa lở đất nên người dân cần phải hết sức cảnh giác.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa trong vòng 2 ngày tới.
Cũng chịu tác động của nhiễu động gió đông và không khí lạnh nên sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Người dân cần phải hết sức cảnh giác với hiện tượng lũ quét, xa lở đất.
Do kết cấu đất là khá yếu bởi mưa kéo dài trong nhiều ngày qua.
Còn tại khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận, mưa tại đây là không đáng ngại.
Do chỉ tác động đơn thuần của nhiễu động trong đời gió đông, mưa chỉ ở mức độ giải rác.
Vùng cao Tây Nguyên chịu tác động của nhiễu động trong đới gió đông kết hợp với rãnh xích đạo.
Nên trong 3 ngày tới đều có mưa rông ở trên diện rộng, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có thể tiềm mẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn nên nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng nhẹ và dao động từ 19 cho đến 29 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu tác động của hình thế gây mưa như tại Tây Nguyên.
Nên trong cả 3 ngày tới tiếp tục duy trì mưa rào và rông, nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to kèm theo lốc mạnh.
Ngoài ra người dân cần phải hết sức cảnh giác khi lưu thông qua các đoạn đường trũng thấp bởi khả năng xảy ra ngập úng cục bộ.
Nhiệt độ tại đây sẽ có xuống tăng nhẹ, trưa chiều trong ngưỡng là